Sáng ngày hôm nay, bão số 6 hoạt động trên vùng biển phía Tây Bắc quần đảo Hoàng Sa và suy yếu dần.
Với sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9 đến cấp 10, giật cấp 12.
Và di chuyển theo hướng Tây Tây Nam với tốc độ là từ 10 đến 15 km một giờ.
Dự báo cơn bão này sẽ tiếp tục suy yếu thêm và đến sáng ngày 21 tháng 10.
Khi vào đến đất liền các tỉnh từ Nghệ An đến Quảng Bình.
Chỉ còn là vùng áp thấp và ít khả năng gây gió mạnh trên cấp 6 tại các vùng đất liền ven biển.
Do ảnh hưởng của bão thì vùng biển phía tây khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa có mưa bão, gió mạnh cấp 7, cấp 8.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 9 đến cấp 10, giật cấp 12, biển động rất mạnh.
Vịnh Bắc Bộ, vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Bao gồm huyện đảo Cồn Cỏ và Lý Sơn có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Trở lại đất liền, trong đêm nay và ngày mai, khu vực các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh kết hợp với vùng nhiễu động của bão.
Nên mưa rông sẽ tăng mạnh.
Khu vực Nam Đồng Bằng và ven biển có khả năng xuất hiện mưa vừa mưa to.
Với tổng lượng mưa phổ biến là từ 30 đến 60 mm, có nơi còn trên 80 mm.
Mưa lớn khiến nền nhiệt giảm thêm, giao động là từ 15 đến 24 độ.
Sang đến ngày 21 thì mưa giảm dần cùng nền nhiệt tăng nhẹ trở lại.
Còn tại phần phía Tây Bắc Bộ thì mưa rào chỉ xuất hiện rải rác và nhiệt độ cao hơn.
Với mức nhiệt cao nhất phổ biến.
Là từ 24 đến 27 độ, có nơi còn trên 28 độ.
Đến ngày 22, nhiệt độ trên toàn khu vực tiếp tục tăng lên.
Và mức nhiệt cao nhất trong ngày giao động là từ 27 đến 30 độ, có nơi còn trên 30 độ.
Với các tỉnh duyên hải miền Trung, từ chiều nay đến ngày 20 tháng 10.
Ở khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Có khả năng xuất hiện một đợt mưa vừa mưa to.
Với lượng mưa phổ biến là từ 30 đến 60 mm, có nơi còn trên 80 mm.
Sau đó mưa sẽ giảm cả về diện và.
Lượng trong ngày 21 tháng 10.
Tuy nhiên đến ngày 22 thì do ảnh hưởng của nhiễu động từ phía đông.
thì mưa rông ở phần Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế sẽ lại tăng mạnh.
Có nơi có mưa to đến rất to.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong 2 ngày tới.
Có nắng và mưa rào chỉ xuất hiện rải rác vào lúc chiều tối.
Nhận định sang ngày 22 tháng 10, do ảnh hưởng của vùng nhiễu động từ phía đông.
Nên các tỉnh thuộc khu vực Trung Bộ có khả năng gia tăng mưa rông.
Cục bộ thì có mưa to đến rất to.
Về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây vẫn giao động là từ 21 cho đến 30 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Ở vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới thì hầu hết các nơi ban ngày trời đều có nắng.
Về chiều tối thì có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Mặc dù không phải là mưa diện rộng nhưng cục bộ thì có mưa rông mạnh.
Nền nhiệt trên toàn khu vực ít biến đổi và dao động là từ 17 cho đến 30 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây cũng phổ biến là ngày nắng.
Chiều tối thì có mưa rông rải rác.
Cục bộ có nơi có mưa với lượng khá.
Đi kèm có tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây vẫn giao động là từ 23 cho đến 33 độ.